Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Chỉ sau hơn 30 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận tin báo.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng giết người cướp tài sản tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Vào khoảng 9 giờ ngày 12 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ nhận được tin báo.
Về việc người dân phát hiện ông Khuất Văn Ba, trú tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba.
Sống độc thân đã tử vong tại nhà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra nhanh chóng xác định Nguyễn Lâm Tùng.
Sinh năm 1983, quê quán xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, trú tại thành phố Yên Bái.
Là thủ phạm gây ra cái chết của ông Ba.
Khoảng 17 h ngày 13 tháng 10, cơ quan điều tra xác định được Tùng đang lẩn trốn.
Tại nhà nghỉ ở thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Nên đã tổ chức vây bắt và khống chế thành công đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Tùng khai nhận đã sát hại nạn nhân.
Rồi lấy ví tiền và xe máy của nạn nhân tẩu thoát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội.
Vừa ra các quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với 7 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Trong đó 5 đối tượng hiện đang là phóng viên, cộng tác viên của một số cơ quan báo chí.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Đỗ Anh Dũng, sinh năm 1979.
Phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
Dương Như Nhật, sinh năm 1978, trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Nguyễn Gia Lâm, sinh năm 1975, cộng tác viên trang tin Kinh tế Xã hội.
Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1982, trú tại quận Hà Đông, Hà Nội.
Nguyễn Tuấn Hợp, sinh năm 1979, Phó trưởng ban thư ký báo điện tử Dân Trí.
Ngô Đăng Huy, sinh năm 1981, phóng viên báo Kinh doanh và Pháp luật.
Và Nguyễn Phạm Minh Tú, sinh năm 1978, trưởng ban phóng viên thuộc tạp chí Kiểm sát.
Ngày 13 tháng 10, tại bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Đường Dương Đình Nghệ, phường Mỹ Đình 1, công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Phát hiện bắt quả tăng 7 đối tượng trên đang có hành vi đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3 bộ tú lơ khơ, hơn 350 phỉnh.
Dụng cụ quy đổi dùng để đánh bạc và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khoảng 18 h 30 ngày 13 tháng 10.
Sau khi uống rượu tại căn nhà cấp 4 trong bãi xe Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Các đối tượng đã chia thành hai chiếu bạc rồi đánh bạc dưới hình thức tá lả và liêng.
Dùng phỉnh để thay tiền mặt sử dụng trên chiếu bạc với quy ước một phỉnh đổi được 200.000 Việt Nam đồng.
Sau khi kết thúc cuộc chơi sẽ quy đổi phỉnh thành tiền để thanh toán thắng thua.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vừa triệt phá đường dây môi giới mại dâm.
Theo hình thức Sugar Baby, Sugar Daddy.
Đối tượng cầm đầu đường dây mại dâm trá hình này là Hà Trọng Thắng.
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Quảng Nam, tạm trú tại Hà Nội.
Thủ đoạn của đối tượng môi giới trong đường dây này là để gái bán dâm dưới vỏ bọc Sugar Baby.
Thông qua mạng xã hội cung cấp cho khách nam có nhu cầu mua dâm.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận khoảng đầu tháng 6 năm 2021.
Qua tìm hiểu trên mạng xã hội Facebook, biết một số khách nam muốn mua dâm.
Theo hình thức trả tiền theo tháng hoặc theo ngày.
Với giá cụ thể. Thắng đã lập group mang tên Sugar Baby.
Và đăng bài với nội dung tuyển kết nối Sugar Daddy.
Khách mua dâm với Sugar Baby, gái bán dâm để kiếm tiền.
Tôi biết là trên group này là có thể kiếm được tiền.
Thì tôi có giúp đỡ cho một vài bạn baby là kết nối với lại Daddy để kiếm tiền ạ.
Thường thì về thì Daddy sẽ tự tự và tự về chuyển khoản vào tài khoản riêng của tôi.
Tôi biết là đó là tiếng nói thành công ạ.
Đường dây mại dâm của Thắng hoạt động khép kín trên các trang mạng xã hội.
Khi khách đến mua dâm liên hệ, Thắng sẽ gửi ảnh, thông tin của gái bán dâm qua Facebook.
Zalo để khách lựa chọn, sau đó kết nối cho hai bên gặp nhau theo địa điểm hẹn trước.
Mỗi cuộc môi giới thành công, khách nam sẽ chuyển khoản cho Thắng 2 đến 3 triệu đồng.
Riêng khách nữ sau khi nhận được tru cấp của khách nam mới phải trả cho Thắng 1 triệu đồng.
Đây là một hình thức mới, có thể nói là trá hình của hoạt động môi giới mại dâm.
Các đối tượng đều sử dụng trên không gian mạng để thực hiện hành vi môi giới mại dâm.
Đa số các cái trang chủ ví dụ Facebook hay là Telegram, nó là các ứng dụng được phát triển.
Và đặt máy chủ ở nước ngoài, không thuộc ở Việt Nam.
Trong công tác điều tra thu thập thông tin tài liệu cũng gây rất nhiều khó khăn.
Các vụ môi giới mại dâm khác có thể là gặp trực tiếp, trao đổi và đưa tiền trực tiếp cho nhau.
Vụ này là gái.
Và người mua dâm đều có hình thức chuyển khoản.
Rất khó để được phát hiện được về cái địa điểm hành vi rồi thủ đoạn kết nối để thực hiện môi giới mại dâm.
Tham gia vào đường dây của đối tượng Thắng có từ 7 đến 10 cô gái tuổi từ 17 đến 20.
Xuất thân từ nhiều nghề như nhân viên massage, sinh viên.
Mỗi giao dịch kết nối thành công với khách nam, những cô gái này sẽ được trả từ 15 đến 20 triệu đồng một tháng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Hà Trọng Thắng về hành vi môi giới mại dâm và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Đến vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra tại bar Sense Bay thuộc phường 9 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam thêm một đối tượng để điều tra.
Đối tượng bị bắt là Trần Minh Ngọc, sinh năm 1997.
Vào đêm 1 tháng 7 năm 2020, do có mâu thuẫn với các nhân viên bảo vệ tại sân bay.
Nên Nguyễn Xuân Phát, chú tại phường Phú Đông, đã gọi Trần Minh Ngọc cùng một số đối tượng khác đến khu vực Sensbay để giải quyết.
Tại đây, Trần Minh Ngọc đã cùng với đồng bọn dùng hung khí đuổi đánh các nhân viên gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, Công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can, bắt tạm giam 3 đối tượng để điều tra cùng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Chuyển sang tin tức khác, một đường dây chuyên làm giả giấy tờ xét nghiệm COVID-19 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận triệt phá.
Vào ngày 10 tháng 10, Công an thành phố Phan Thiết đã bắt giữ các đối tượng chính trong đường dây làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19.
Gồm Trần Xuân Đạt sinh năm 1987, Diệp Từ Hiếu sinh năm 1977, Phùng Thành Tài sinh năm 1993 và Nguyễn Minh Tiến sinh năm 1987, cùng chú ở tỉnh Bình Thuận.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 27 phiếu xét nghiệm test nhanh COVID-19 có kết quả âm tính giả.
Nhiều file dữ liệu chứa nội dung phiếu xét nghiệm giả máy móc liên quan.
Hiện công an thành phố Phan Thiết đang tiếp tục mở rộng chuyên án, đồng thời củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý các đối tượng theo luật định của pháp luật.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Trần Thị Phương Thúy, sinh năm 1984.
Trú tại khối 2 phường Trường Thi tp Vinh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng nhiều mánh khóe tinh vi và triệt để lợi dụng mạng xã hội Facebook, Thúy đã lập ra hàng trăm bát phường online rồi kêu gọi mọi người tham gia.
Để tạo niềm tin cho người chơi, Thúy đã tạo ra nhiều tài khoản Facebook ảo để tham gia đấu giá mở bát phường.
Từ đó Thúy dùng tài khoản ảo đấu giá cao hơn để được nhận các suất phường.
Sau nhiều lần đấu như vậy, Thúy tuyên bố bể phường.
Và chiếm đoạt rất nhiều tiền của những người tham gia.
Điển hình như Bát Phường được Thúy lập từ ngày 7 tháng 8 năm 2021 đến ngày 7 tháng 9 năm 2021.
Cơ quan điều tra đã chứng minh được số tiền Thúy chiếm đoạt của các nạn nhân là hơn 6 tỷ đồng.
Khoảng 500 bát phường với cách thức hoạt động như trên đã được Thúy lập lên từ cuối năm 2018 đến nay để lừa đảo chiếm đoạt của hàng trăm nạn nhân.
Công an Nghệ An đề nghị ai là nạn nhân của Trần Thị Phương Thúy liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an tp Vinh để phối hợp điều tra.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Vũ Thị Nhung sinh năm 1991, trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị phòng kỳ sát hình sự công an tỉnh Hà Giang khởi tố vụ án và khởi tố bị can để điều tra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Nhung đã lập một tài khoản Facebook mang tên Trần Quang Khánh, dùng phần mềm chuyển đổi giọng nói đàn ông.
Kết bạn với một phụ nữ sinh năm 1989 trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
khi biết người phụ nữ này đã bị đoạt đoạt tài sản
Sinh tình cảm yêu đương, Nhung đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lấy lý do giải quyết công việc, nhiều lần Nhung yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản với tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Tháng 9 năm 2021, nạn nhân đã nhiều lần đòi tiền không được nên đã đến phòng cảnh sát hình sự công an Hà Giang để tố giác.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố và bắt tạm giam một đối tượng có hành vi bắt giữ người trái phép.
Đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn.
Trong việc chơi số đề. Đó là Hoàng Nguyên Trường sinh năm 2000, trú tại huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong, chú ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Có tổ chức chơi số đề với một người tên là Trần Thanh Dũng, chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình.
Nên Phong đã rủ Trường cùng một số đối tượng khác đi đòi lại tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong đã chốt cửa khóa Dũng lại và sau đó Phong dùng kiếm để chém.
Và Trường cùng một số đối tượng khác dùng tay chân đánh đập và đe dọa buộc Dũng phải trả tiền.
Do lo sợ, Dũng phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trước đó, cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong và Hồ Văn Anh Tuấn.
Sinh năm 1998, trú ở phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan.
Sau nhiều lần câu móc với đối tượng ở Campuchia tổ chức đưa nhiều người xuất cảnh trái phép.
Nhằm hưởng lợi, Nguyễn Văn Quá, chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào sáng nay, Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo 4 năm tù.
Về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, vào ngày 10 tháng 10 năm 2020, Quá được một đối tượng ở Campuchia điện thoại.
Đặt vấn đề đưa 4 người xuất cảnh trái phép.
Từ Việt Nam sang Campuchia sẽ trả công 1,2 triệu đồng và Quá đã đồng ý.
Sau đó Quá cùng với anh ruột là Nguyễn Văn Phú đã tổ chức đưa bốn người này xuất cảnh.
Tuy nhiên, Phú đã bị lực lượng công an xã Khánh An bắt giữ, còn Quá tẩu thoát.
Ngày 11 tháng 1 năm 2021, Quá điều khiển thuyền đến khu vực ấp An Khánh, xã Khánh An, huyện An Phú.
Để chuẩn bị đưa tiếp một người đàn ông xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Thì bị tổ công tác của công an huyện An Phú phát hiện bắt quả tang.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng Phạm Hải Quân.
Phan Chu Trinh, tổ dân phố 3, phường Yết Kiêu, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Chu Hải Đăng, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại phường Đồng Mai, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Lê Anh Vũ, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại tổ 15, cụm 4, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.